Ngày 6 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thanh Hóa cho biết, trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận trường hợp bà Đỗ Thị Hoàn, 54 tuổi, ở khu phố Nam Bắc, phường Quảng Vinh, thành phố Sầm Sơn, đã có kết quả xét nghiệm sàng lọc RT-PCR dương tính lần 1 với SARS-CoV-2.
Bà Đỗ Thị Hoàn vào Đà Nẵng bán hoa quả từ ngày 11 tháng 6 đến ngày 26 tháng 7, bà Hoàn lên xe kim chi về Thanh Hóa, xuống xe tại huyện Quảng Xương.
Trên xe có bệnh nhân số 620. Từ ngày 29 tháng 7 đến ngày 3 tháng 8, bà Hoàn được yêu cầu cách ly tại nhà nhưng không tuân thủ nghiêm quy định, đã tiếp xúc với hàng xóm và vài cửa hàng gần nhà.
Ngày 4 tháng 8, sau khi địa phương rà soát những người đi xe kim chi, bà Hoàn được cách ly tại Bệnh viện Đa khoa Sầm Sơn.
Tối ngày 5 tháng 8, kết quả xét nghiệm sàng lọc trường hợp này là dương tính với SARS-CoV-2. Hiện 309 hộ dân tại khu phố nhà bà Hoàn đã được phong tỏa để phòng dịch lây lan.
Cơ quan chức năng cho biết.
Số F1, F2, F3 trong trường hợp này lần lượt là 15, 31 và 20 người.